Bệnh viêm đường hô hấp cấp nặng do virus corona COVID-19. Bệnh truyền nhiễm nhóm B gồm các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm có khả năng lây truyền nhanh và có thể gây tử vong.
Cụ thể, bệnh do virus Zika, bệnh do virus adeno, bệnh do virus gây ra hội chứng suy giảm miễn dịch mắc phải ở người như HIV/AIDS.
Bệnh bạch cầu, bệnh cúm, bệnh dại, bệnh ho gà, bệnh lao phổi, bệnh do liên cầu lợn ở người, bệnh lị Amip, bệnh lị trực trùng.
Bệnh quai bị, bệnh sốt Dengue, sốt xuất huyết Dengue, bệnh sốt rét, bệnh sốt phát ban, sởi, bệnh tay chân miệng, bệnh than, bệnh thủy đậu, bệnh thương hàn, bệnh uốn ván, bệnh rubeon.
Bệnh viêm gan virus, bệnh viêm màng não do não mô cầu, bệnh viêm não virus, bệnh xoắn khuẩn vàng da, bệnh tiêu chảy do virus Rota.
Bệnh truyền nhiễm nhóm C gồm các bệnh truyền nhiễm ít nguy hiểm, khả năng lây truyền không nhanh.
Cụ thể, bệnh do Chlamydia, bệnh giang mai, các bệnh do giun, bệnh lậu, bệnh mắt hột, bệnh do nấm Candida albicans, bệnh Nocardia, bệnh phong, bệnh do virus cytomegalo.
Bệnh do virus herpes, bệnh sán dây, bệnh sán lá gan, bệnh sán lá phổi, bệnh sán lá ruột, bệnh sốt mò, bệnh sốt do Rickettsia, bệnh sốt xuất huyết do virus Hanta.
Bệnh do Trichomonas, bệnh viêm da mụn mủ truyền nhiễm, bệnh viêm họng, viêm miệng, viêm tim do virus.
Coxsackie, bệnh viêm ruột do Giardia, bệnh viêm ruột do Vibrio parahaemolyticus và các bệnh truyền nhiễm khác.
Bộ trưởng Bộ Y tế quyết định điều chỉnh bổ sung danh mục bệnh truyền nhiễm thuộc các nhóm này.
COVID-19 có thể sẽ chỉ là một loại virus cúm mùa trong tương lai.
Còn ở thời điểm hiện tại, đây vẫn là chủng virus cực kỳ nguy hiểm, được xếp vào loại A cùng với những loại như AH5N1, bệnh dịch hạch, bệnh đậu mùa hay bệnh sốt xuất huyết do virus Ebola.
Tỷ lệ tử vong và chi phí điều trị COVID-19 luôn là vấn đề gây nhức nhối ở nước ta cũng như các nước đang phát triển.
Hiện tại các tập đoàn, hãng dược hàng đầu thế giới đã bắt đầu nghiên cứu các phương pháp mới, phổ thông hơn, hứa hẹn sẽ làm giảm đáng kể áp lực lên đội ngũ y tế.
Ngày 20 tháng 10, Bệnh viện Quân y 175 tổ chức tiễn một nữ bệnh nhân ra viện sau 86 ngày điều trị, trong đó có đến 61 ngày can thiệp ECMO.
Theo đại diện của bệnh viện này, tổng viện phí của bệnh nhân này ở mức 2,3 tỷ đồng.
Kể tiền giường. Theo quy định hiện tại, toàn bộ viện phí của bệnh nhân COVID-19 do ngân sách nhà nước chi trả.
Đây không phải là mức viện phí phổ biến đối với các bệnh nhân mắc covid mười chín.
Tuy nhiên, qua thực tế tiếp nhận và điều trị bệnh nhân tại Bệnh viện Đức Giang, tiến sĩ Nguyễn Văn Thường, giám đốc bệnh viện cho rằng.
Qua thực tế điều trị COVID-19 cứ 100 người thì 80 người có biểu hiện nhẹ, không có biến chứng.
Nếu bệnh nhân ở thể nhẹ với các triệu chứng ho, sốt thì gần như không phải điều trị mà chỉ cần những loại thuốc rất thông thường như hạ sốt, bù nước oresol.
Chỉ 20% bệnh nhân mắc COVID-19 có biến chứng chuyển nặng.
Oái oăm là bệnh nhân nào nặng lên, nặng vào lúc nào thì lại không biết.
Trong khi nếu bệnh nhân chuyển nặng, chi phí điều trị sẽ cao lên.
Thậm chí lên 2,3 tỷ đồng như một trường hợp mới điều trị tại bệnh viện 175 thành phố Hồ Chí Minh cũng không có gì lạ.
Bởi vậy bệnh nhân phải lọc máu, thở oxy, thở máy chi phí đã cao.
Nếu phải thở ECMO thì còn tốn nữa, tiến sĩ Nguyễn Văn Thường thông tin.
Ông Thường cho biết thêm.
Bệnh nhân COVID-19 khi chuyển nặng thường xuất hiện cơn bão cytokine sẽ phải lọc máu.
Mà cơn bão Kitukai thường kéo dài vài ngày.
Thông thường một quả lọc kéo dài 12 tiếng.
Một bệnh nhân nếu đã có chỉ định lọc máu tối thiểu phải 2 quả lọc, không thì 3 quả.
Thậm chí có bệnh nhân dùng đến 5 quả.
Tính chi phí riêng một quả lọc một lần là 17 triệu, dịch lỏng khoảng 4 đến 5 triệu.
Trung bình khoảng hơn 20 triệu một lần lọc máu.
Bệnh nhân COVID-19 đã có lọc máu, chi phí cho một ca thông thường khoảng 100 triệu, ông Thường cho hay.
Nhưng đấy chưa phải chi phí cuối cùng, bởi theo tiến sĩ bác sĩ Thường.
Bệnh nhân COVID-19 đã phải lọc máu sẽ phải thở oxy.
Bệnh nhân đã lọc máu là kèm theo chi phí thuốc men, chi phí hồi sức tăng lên.
Thậm chí nhiều bệnh nhân lọc máu là đã phải thở máy rồi, do đó chi phí cũng tăng lên rất nhiều.
Theo thống kê của Bộ Y tế, kể từ đầu dịch đến nay ngày 21 tháng 10.
việt nam có tám trăm bảy mươi bảy năm trăm ba mươi
Riêng trong đợt dịch thứ tư ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 872.811 ca.
Nếu chỉ tính riêng 20% số bệnh nhân chuyển nặng trong số 877.537 ca.
Tương đương khoảng 174.000 ca mắc covid mười chín.
Cho thấy số tiền khủng ngân sách chi ra điều trị cho nhóm bệnh nhân này.
Để giảm áp lực cho bệnh viện, các bệnh nhân cần những phương pháp điều trị thông dụng hơn.
Có thể sử dụng được tại nhà.
Một loại thuốc uống điều trị COVID-19 có tên là Molnupiravir của hãng Merck Co thử nghiệm.
Đã làm giảm khoảng 50% khả năng nhập viện hoặc tử vong cho những bệnh nhân có nguy cơ mắc triệu chứng nặng.
Kết quả nghiên cứu mới được công bố ngày 1 tháng 10.
Nếu được cấp phép, Molnupiravir sẽ trở thành thuốc chống virus đường uống đầu tiên cho COVID-19.
Loại thuốc này hoạt động theo cơ chế đưa các lỗi vào mã di truyền của virus để vô hiệu hóa virus.
Một số hãng dược phẩm khổng lồ khác như Pfizer của Mỹ.
Hay Roche Holding AG của Thụy Sĩ cũng đang chạy đua phát triển loại thuốc kháng virus dễ sử dụng để điều trị COVID-19.
Tuy nhiên, cho đến nay, chỉ có loại thuốc được tiêm vào tĩnh mạch được cấp phép cho việc điều trị COVID-19.
Trong thử nghiệm, các bệnh nhân trên khắp thế giới được dùng thuốc liên tục trong 5 ngày, mỗi liều cách nhau 12 tiếng.
Những bệnh nhân tham gia thử nghiệm mắc COVID-19 từ mức độ từ nhẹ đến nặng, xuất hiện triệu chứng không quá 5 ngày.
Tất cả bệnh nhân đều có ít nhất một bệnh nền như béo phì.
Hoặc có yếu tố có thể gây chuyển biến nặng như tuổi cao.
Merck cho biết, việc giải trình tự virus được thực hiện cho đến nay cho thấy Molnupiravir có hiệu quả.
Chống lại tất cả các bệnh biến thể của virus SARS-CoV-2, bao gồm cả Delta.
Hãng dược phẩm này dự kiến sẽ sản xuất 10 triệu liều liệu trình điều trị bằng thuốc này vào cuối năm 2021.
Tăng cường sản xuất vào cuối năm sau.
Ba tỷ đồng phí điều trị là con số rất lớn đối với một bệnh nhân có mức thu nhập trung bình ở nước ta.
Nhân chuyển biến nặng tiếp tục duy trì ở mức 20% trong tổng số trong 870.000 ca như hiện nay.
Rất khó để ngân sách nhà nước có thể tiếp tục chi trả.
Để giải phóng áp lực cho ngân sách nhà nước, chúng ta cần một loại thuốc đặc trị mới hỗ trợ bệnh nhân chuyển biến nặng.
Giảm bớt các khoản phí điều trị đang quá lớn như hiện nay.
Đến đây chương trình xin được khép lại. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.